Ngày hôm qua ngày 11 tháng 1, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2018.
Và triển khai công tác năm 2019. Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Đây là năm thứ tư liên tiếp Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã đấu tranh có hiệu quả, kéo giảm được hoạt động của các loại tội phạm trên địa bàn.
Năm 2018, công an đã triệt phá gần 400 băng nhóm, bắt giữ trên 1.800 đối tượng tội phạm hoạt động có tổ chức.
Hoạt động chuyên nghiệp, điều tra khám phá trên 3.400 vụ phạm pháp hình sự, bắt xử lý trên 3.800 đối tượng.
Các loại án giết người, trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích đều được kéo giảm.
Riêng đấu tranh với tội phạm về ma túy đã phát hiện bắt giữ trên 1.500 vụ với trên 3.000 đối tượng.
Thu giữ hàng trăm kg ma túy nhiều chủng loại.
Kết quả này đã góp phần không nhỏ trong đảm bảo môi trường an ninh an toàn để phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, biểu dương thành tích năm qua của Công an thành phố.
Trong đó đặc biệt là việc đã chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền các cấp.
Ban hành các chủ trương giải pháp, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân tích cực tham gia.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, bên cạnh những kết quả đạt được.
Công an thành phố cũng còn những tồn tại hạn chế cần khắc phục.
Bộ trưởng đề nghị Công an thành phố cần gương mẫu đi đầu trong thực hiện quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trong đó cần cụ thể hóa trách nhiệm nêu gương đối với từng vị trí công việc.
Về các mặt công tác công an trong năm 2019, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu ngay từ những ngày đầu năm.
Công an thành phố cần quyết liệt thực hiện và nâng cao hiệu quả các biện pháp phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Cần tập trung tấn công bóc gỡ triệt phá các ổ nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm.
Các loại tội phạm, nhất là tội phạm cướp, cướp giật, tội phạm có tổ chức liên quan đến tín dụng đen.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Công an thành phố cần nâng cao hiệu quả công tác phát hiện đấu tranh với tội phạm kinh tế tham nhũng, tội phạm về môi trường.
Trước mắt cần tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Bộ Công an về mở cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, phục vụ nhân dân thành phố vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh.